Liên quan đến vụ nữ kế toán một công ty bị sát hại tại phường Khánh Bình.
Thị xã Tân Uyên, vụ việc xảy ra vào chiều 29 tháng 3. Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang cùng các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương truy bắt nghi phạm là giám đốc công ty.
Nghi phạm tên Giang Jong-gu, 47 tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Một trong các căn cứ để cơ quan điều tra xác định ông Yang Jong-gu là nghi phạm.
Là từ lời khai của những người có liên quan và camera tại hiện trường.
Camera tại công ty ghi lại vào khoảng 17 h ngày 29 tháng 3.
Giang Jong-gu và nữ kế toán ngồi nói chuyện trong phòng làm việc.
Sau đó hai người xảy ra tranh cãi.
Tiếp đó nữ kế toán quỳ xuống cầu xin vị giám đốc.
Tuy nhiên, Yang Jong-gu đã dùng tay khóa cổ khống chế nữ kế toán rồi đánh túi bụi.
Hai bên giằng co trong phòng một thời gian ngắn.
Tiếp đó, Yang Jong-gu kẹp cổ nữ kế toán, kéo đến bồn rửa tay để lấy con dao trên kệ.
Lúc này nữ kế toán vùng thoát ra được định bỏ chạy, nhưng Giang Jong Gu kịp túm được.
Cuối clip, Yang Jong-gu kéo nữ kế toán vào phòng vệ sinh sát hại người này.
Rồi rời khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng biển kiểm soát 61C 4.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương đã phát đi thông báo truy tìm nghi phạm Giang Jong Gu.
Tuổi, quốc tịch Trung Quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng thông báo cơ quan tổ chức cá nhân.
Nếu phát hiện Giang Jong Gu ở đâu, báo tin về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
hoặc công an nơi gần nhất